Bên cạnh các vấn đề cần được ưu tiên hàng đầu như tìm kiếm người mất tích, viện trợ lương thực nước uống cho nhân dân.
Tỉnh Thanh Hóa còn đang phải đối mặt với bài toán vệ sinh môi trường sau đợt lũ lụt vừa qua.
Đây là hình ảnh thường thấy ở các địa điểm bị ngập lụt tại Thanh Hóa trong những ngày qua.
Người và gia cầm, gia súc, thậm chí là cả đồ đạc trong nhà được chuyển lên những nơi cao ráo.
Mới chỉ có hơn chục con gà con lợn mà tại đây mùi hôi thối đã bốc lên nồng nặc.
Thanh Hóa sau đợt nước lên, hàng ngàn con lợn bị chết, hiện nước vẫn chưa rút để tiêu hủy.
Vịt gà bị cuốn trôi có thể còn nhiều hơn nữa. Hiện tại chưa có thống kê cụ thể. Trước mắt là đối với các cái vùng ngập lũ thì bảo đảm cái đời sống tối thiểu cho người dân, gồm có lương thực, thực phẩm và nước uống. Đồng thời là phải tích cực điều hành để tiêu lũ và tập trung xử lý môi trường theo cái phương châm là nước rút đến đâu thì xử lý đến đấy.
Trong giai đoạn bão và áp thấp liên tục hoành hành, bên cạnh nỗ lực của hệ thống chính quyền.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu mỗi người dân phải tự giác thực hiện tốt vấn đề vệ sinh tại gia đình mình.
Sau đó sẽ tới đường làng ngõ xóm. Đồng thời cũng yêu cầu tất cả các đơn vị đoàn thể như hội nông dân.
Đoàn thanh niên, hội phụ nữ cùng vào cuộc với dân để xử lý vấn đề môi trường.
Sau bão thì là thường cái công tác vệ sinh nó rất nhiều cái vấn đề mà liên quan đến cái dịch bệnh, cho nên là.
Làm công tác vệ sinh, đảm bảo tốt công tác về vệ sinh môi trường, nhất là công tác về công tác thủy vực.
Tuyên truyền của xã cũng như của thôn, của tỉnh, của huyện thì nhà cũng dọn dẹp vệ sinh sạch sẽ môi trường.
Trong gia đình với xung quanh vườn rồi đường làng ngõ xóm, ăn uống vệ sinh cho con, cho gia đình.
Công tác tuyên truyền vận động vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh sau lũ được bà con tập trung đẩy mạnh.
Để tránh dịch bệnh có thể xảy.